Thưa quý vị, hôm nay, ngày làm việc thứ hai hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về báo cáo tổng kết thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị khóa 11 về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị khóa 12 về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng nghỉ.
Bộ Chính trị họp xem xét cho ý kiến về các báo cáo tiếp thu, giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề cương báo cáo chính trị.
Đề cương báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 và đề cương báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và báo cáo tình hình kinh tế xã hội 5 năm.
2016-2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025, đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.